Nhân chuyến công tác tại tỉnh Hà Giang, sáng nay, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm.
Làm việc với Công an tỉnh Hà Giang. Về phía tỉnh Hà Giang có đồng chí Đặng Quốc Khánh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 15 tỉnh Hà Giang.
Và các đồng chí lãnh đạo Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã ghi nhận, biểu dương những kết quả.
Thành tích của Công an tỉnh Hà Giang trong thời gian qua, với đặc thù là tỉnh vùng cao, biên giới.
Kinh tế xã hội còn nhiều khó khăn, song với ý chí vươn lên, lực lượng công an toàn tỉnh đã tiến bộ không ngừng.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, chủ quyền an ninh biên giới quốc gia được giữ vững.
An ninh chính trị ổn định, trật tự an toàn xã hội được bảo đảm, góp phần tích cực cho sự nghiệp phát triển của địa phương.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc mong muốn thời gian tới, toàn lực lượng công an tỉnh Hà Giang tiếp tục thực hiện tốt nhiệm vụ công tác công an, tạo môi trường thuận lợi và an toàn.
Cho người dân, khách du lịch và các nhà đầu tư đến với địa phương. Nêu cao tinh thần đoàn kết.
Phối hợp với các lực lượng vũ trang để góp phần xây dựng tỉnh Hà Giang an ninh, an toàn.
Đi đầu trên lĩnh vực bảo vệ bình an quốc gia, bảo vệ biên cương của Tổ quốc.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã trồng cây lưu niệm tại khuôn viên Công an tỉnh.
Và viếng nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Vị Xuyên.
Sáng nay, phiên họp thứ 6 Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc tại nhà Quốc hội.
Phiên họp lần này sẽ tổ chức hai đợt, đợt 1 là từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 12.
Đợt 2 từ ngày 21 đến ngày 22 tháng 12.
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ xem xét nhiều vấn đề quan trọng.
Cấp bách phục vụ phòng chống dịch và phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Phát biểu khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Đây là phiên họp với nhiều nội dung quan trọng, cấp thiết, điều chỉnh một số luật.
Để tháo gỡ những vướng mắc cần thiết để phục hồi và phát triển kinh tế cũng như phòng chống dịch. Đặc biệt, Ủy.
Ban Thường vụ sẽ xem xét và cho ý kiến về 5 vấn đề sẽ thảo luận tại kỳ họp bất thường của Quốc hội.
Bao gồm việc cho phép thực hiện một số cơ chế chính sách trong lĩnh vực y tế.
Phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín và gia hạn thời gian lưu giữ hàng hóa.
Tại cửa hàng miễn thuế, kho của doanh nghiệp bán hàng miễn thuế, hàng hóa gửi kho ngoại quan.
Tình hình thực hiện chi phí quản lý bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp giai đoạn 2019-2021.
Và xem xét quyết định mức chi phí quản lý bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp giai đoạn 2022-2024.
Đề án xây dựng cơ chế chính sách tài khóa tiền tệ hỗ trợ triển khai chương trình phục hồi.
và phát triển kinh tế xã hội. Cùng với đó là một số nội dung quan trọng khác.
Thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội bày tỏ mong muốn các đại biểu nghiên cứu kỹ tài liệu.
Tích cực góp ý để hoàn thiện các dự án luật quan trọng trình Quốc hội tại kỳ họp bất thường dự kiến sẽ diễn ra trong thời gian tới.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an phối hợp với Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia bảo đảm chủ quyền quốc gia trên không gian mạng.
Chủ trì hội thảo có Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Phan Đình Trạc, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Thiếu tướng Tiến sĩ Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Minh Tuấn, Giám đốc, Tổng biên tập Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Sự buổi hội thảo có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Cùng các nhà khoa học, tướng lĩnh, sĩ quan từ các đơn vị cơ sở đào tạo trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Hội thảo được tổ chức theo hình thức trực tuyến từ điểm cầu Hà Nội đến 63 điểm cầu của công an tỉnh thành phố trên toàn quốc.
Phát biểu khai mạc hội thảo, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa nêu rõ, bảo vệ vững chắc độc lập.
Chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ và lợi ích quốc gia, dân tộc là chủ trương chiến lược nhất quán của Đảng và Nhà nước trong mọi thời kỳ.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa nhìn nhận không gian mạng giờ đã thành không gian chiến lược mới, vùng lãnh thổ đặc biệt.
Gắn chặt với chủ quyền đất liền, biển, đảo, trên không và vũ trụ.
Do đó, chủ quyền trên không gian mạng là một bộ phận quan trọng của chủ quyền quốc gia.
Và bảo đảm chủ quyền quốc gia trên không gian mạng chính là bảo vệ chủ quyền quốc gia, dân tộc.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương đánh giá, thời gian qua, cùng với cả hệ thống chính trị.
Lực lượng công an nhân dân luôn là lực lượng nòng cốt, đi đầu trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ Đảng, bảo vệ nhân dân.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, giữ vai trò trọng yếu trong bảo đảm chủ quyền quốc gia trên không gian mạng.
Trình bày đề dẫn hội thảo, Giám đốc, Tổng biên tập Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật Phạm Minh Tuấn cho rằng.
Vấn đề chủ quyền quốc gia trên không gian mạng ở Việt Nam những năm gần đây là vấn đề khá mới.
Và đặt ra nhiều thách thức trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo và quản lý đất nước.
Đây cũng là đề tài của nhiều công trình nghiên cứu, chủ đề của các hội thảo khoa học ở các cấp độ khác nhau.
Trong nhiều ngành, lĩnh vực, đặc biệt là của ngành công an.
Hội thảo làm rõ hơn những khía cạnh của vấn đề bảo vệ chủ quyền quốc gia trên không gian mạng.
Góp phần xây dựng không gian mạng an toàn ở Việt Nam là cơ sở quan trọng cho phát triển kinh tế xã hội đất nước.
Và bảo vệ vững chắc chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung tham luận, làm rõ hơn nội hàm của khái niệm.
Chủ quyền quốc gia trên không gian mạng, mối liên hệ biện chứng giữa không gian mạng và chủ quyền quốc gia.
Vấn đề an toàn, an ninh thông tin, an ninh mạng, dự báo nguy cơ gia tăng bất đồng, tranh chấp.
Thậm chí là xung đột giữa các quốc gia trong áp dụng chủ quyền không gian mạng.
Bên cạnh đó, đánh giá từ nhiều góc độ thực trạng hoạt động của các cơ quan, tổ chức có trách nhiệm.
Bảo vệ chủ quyền quốc gia trên không gian mạng ở nước ta trong những năm qua.
Những kết quả, kinh nghiệm cũng như hạn chế bất cập và nguyên nhân của những hạn chế bất cập trong hoạt động này.
Những yêu cầu mới đặt ra về quản lý, bảo vệ lãnh thổ, lợi ích quốc gia, dân tộc trên không gian mạng.
Theo tinh thần nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 và các văn kiện khác của Đảng.
Yêu cầu, định hướng và các giải pháp tổng thể, các giải pháp cụ thể nhằm bảo vệ vững chắc.
và hiệu quả chủ quyền quốc gia trên không gian mạng.
Nghiên cứu các ý kiến tham luận, trưởng Ban Nội chính Trung ương Phan Đình Trạc cho biết.
An ninh trên không gian mạng là lĩnh vực hoàn toàn mới, phức tạp và nhạy cảm.
Để công tác này đạt hiệu quả cao, sau hội thảo này, Bộ Công an cần có tổng kết, xác định rõ.
Những thuận lợi, khó khăn, thách thức với công tác bảo vệ chủ quyền quốc gia trên không gian mạng.
Từ đó, phân công trách nhiệm cụ thể cho các cơ quan, đơn vị, cá nhân để triển khai áp dụng kế hoạch vào thực tiễn.
Đặc biệt, trưởng ban Nội chính Trung ương nhấn mạnh, đội ngũ nhân lực chuyên trách nòng cốt về lĩnh vực này.
Phải giỏi về chuyên môn, chuyên nghiệp và có bản lĩnh vững vàng để hoàn thành tốt nhiệm vụ trong thời gian tới.
Phát biểu kết luận hội thảo, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, theo báo cáo của Tổ chức Cảnh sát Hình sự Quốc tế.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao đứng thứ hai trong các loại tội phạm nguy hiểm nhất sau tội phạm khủng bố.
Và 90% tội phạm truyền thống đã chuyển sang môi trường mạng hoặc có sử dụng các thiết bị công nghệ cao.
Do đó, vấn đề phát triển và làm chủ không gian mạng đã trở thành một trong những nhiệm vụ cấp bách được nhiều quốc gia đặc biệt quan tâm.
Đảng và Nhà nước đã ban hành nhiều chủ trương, chính sách nhằm bảo đảm an toàn, an ninh thông tin.
Góp phần quan trọng bảo vệ chủ quyền quốc gia trên không gian mạng.
Các chủ trương đều khẳng định an ninh mạng và bảo vệ chủ quyền quốc gia trên không gian mạng là nhiệm vụ trọng yếu, thường xuyên, vừa cấp bách vừa lâu dài.
Thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị lực lượng công an cần tập trung làm tốt một số nhiệm vụ.
Để đáp ứng yêu cầu ngày càng cao của công tác bảo đảm chủ quyền quốc gia trên không gian mạng.
Tiếp tục tập trung triển khai có hiệu quả các chủ trương, nghị quyết, chỉ thị của Đảng và của Bộ Công an.
Về ứng dụng phát triển công nghệ thông tin đi đôi với bảo đảm an toàn thông tin, an ninh mạng.
Là tiếp tục tăng cường thực hiện các giải pháp bảo đảm an ninh mạng và đấu tranh phòng chống tội phạm trên không gian mạng.
Triển khai đồng bộ các giải pháp đảm bảo an ninh mạng cho cả hệ thống thông tin quan trọng về an ninh quốc gia.
Phát hiện, đấu tranh ngăn chặn sớm hoạt động tấn công mạng, gián điệp mạng.
Âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động trên không gian mạng.
Là nâng cao chất lượng về đào tạo, về công nghệ thông tin và an ninh mạng tại các cơ sở đào tạo trong Công an Nhân dân.
Đồng thời đẩy mạnh hợp tác với các quốc gia, các trường đại học, các tập đoàn công nghệ tiên tiến trên thế giới.
Để tiếp thu công nghệ mới và kinh nghiệm bảo đảm an ninh mạng nhằm bảo đảm đáp ứng yêu cầu của tình hình mới.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh đến việc hoàn thiện cơ chế phối hợp giữa Bộ Công an với các bộ.
Ban ngành địa phương trong bảo đảm an ninh mạng, tổ chức phổ biến, tập huấn để nâng cao nhận thức và năng lực bảo vệ an ninh mạng.
Cho các tổ chức, cá nhân, cán bộ lãnh đạo, cán bộ chuyên trách quản lý và vận hành hệ thống thông tin quan trọng về an ninh quốc gia.
Tăng cường tuyên truyền, phổ biến nâng cao nhận thức, cảnh giác của người dân trong phòng ngừa tội phạm vi phạm pháp luật về an ninh mạng.
Nhân dịp này, ban tổ chức đã giới thiệu với các đại biểu tham gia hội thảo những nội dung chủ đạo về cuốn sách.
Chủ quyền không gian mạng, yêu cầu thời đại và nghĩa vụ quốc gia của Đại tướng, Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an soạn thảo, được Nhà xuất bản Công an Nhân dân phát hành tháng 11 năm 2021.
Chiều qua, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức hội thảo khoa học tư duy mới về bảo vệ an ninh quốc gia.
Theo quan điểm của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Trung tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo.
Tham dự hội thảo có các đồng chí Thiếu tướng, Tiến sĩ Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội, đồng chí Lê Tiến Châu, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Chủ tịch, Tổng Thư ký Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Thượng tướng, Phó Giáo sư.
Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Phó Chủ tịch chuyên trách Hội đồng Lý luận Trung ương.
Phát biểu khai mạc hội thảo, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, hội thảo được tổ chức nhằm.
Tiếp tục thực hiện sâu sắc hơn nữa chỉ thị số 01 ngày 9 tháng 3 năm 2021 của Bộ Chính trị về việc.
Nghiên cứu, học tập, quán triệt, tuyên truyền và triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu.
Toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, đánh giá kết quả quán triệt của ngành công an sau gần một năm.
Thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng, cũng như làm rõ sự quan tâm của cấp ủy Đảng, chính quyền.
Địa phương đối với công tác.
Bảo đảm an ninh trật tự. Do đó, Thứ trưởng Lương Tam Quang yêu cầu hội thảo tập trung làm rõ.
Những vấn đề quan điểm chỉ đạo chung về bảo vệ an ninh quốc gia, thể hiện nhận thức tư duy mới của.
Đảng tập trung trong văn kiện Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 và chiến lược nghị quyết được.
Ban hành thời gian qua, làm rõ nội hàm quan điểm, nhận thức, tư duy mới của Đảng. Trên cơ sở đó.
Xác định những vấn đề cần quán triệt, nội dung công tác trọng tâm cần triển khai thực hiện trong.
Thời gian tới, tại hội thảo, các đại biểu đã làm rõ những nhận thức, tư duy mới trong bảo vệ an ninh.
Quốc gia thể hiện trong văn kiện Đại hội 13 của Đảng, cơ hội thách thức của Việt Nam trong bảo vệ.
An ninh quốc gia hiện nay, chỉ rõ từng vấn đề hiện hữu, tiềm ẩn đặt ra cho công tác bảo vệ an ninh.
Quốc gia, đồng thời đánh giá, làm rõ những kết quả đạt được, bài học kinh nghiệm thực tiễn.
Những khó khăn vướng mắc và nguyên nhân khách quan chủ quan làm nảy sinh khó khăn vướng mắc.
Trong bảo vệ an ninh quốc gia, từ đó đề xuất các giải pháp góp phần nâng cao hiệu quả.
Quán triệt quan điểm của Đảng vào sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia trong bối cảnh tình hình mới.
Phát biểu bế mạc hội thảo, Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị các ban bộ ngành, cấp ủy chính quyền.
Các cấp, công an các đơn vị địa phương quan tâm một số công tác như tiếp tục nghiên cứu, nắm vững.
Những quan điểm cơ bản, nội dung cốt lõi và vấn đề mới nêu tại Đại hội 13 về quốc phòng an ninh.
Để cụ thể hóa, xây dựng kế hoạch tổ chức thực hiện hiệu quả, đẩy mạnh tuyên truyền, nâng cao nhận thức.
Của cán bộ đảng viên và nhân dân về tình hình nhiệm vụ bảo đảm quốc phòng an ninh trong tình hình hiện nay.
Công an các đơn vị địa phương cần tham mưu cấp ủy chính quyền các địa phương và phối hợp với các cơ quan tổ chức.
Thực hiện hiệu quả những quan điểm cơ bản, nội dung cốt lõi và vấn đề mới về an ninh quốc gia, bảo vệ an ninh quốc gia.
Củng cố tiềm lực an ninh quốc gia, xây dựng lực lượng công an nhân dân đến năm 2030, cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đồng thời ra soát, bổ sung các phương án kế hoạch bảo vệ an ninh quốc gia phù hợp trên các lĩnh vực địa bàn.
Các cơ quan nghiên cứu, các cơ sở đào tạo, giảng dạy lý luận chính trị trong công an nhân dân.
Căn cứ các nội dung thống nhất về tư duy, nhận thức mới của Đảng về an ninh quốc gia và bảo vệ an ninh quốc gia.
Tiếp tục cập nhật, bổ sung, hoàn thiện chương trình, hệ thống giáo trình tài liệu, giảng dạy lý luận chính trị sát với từng đối tượng cụ thể.
Xây dựng các chương trình, đề tài nghiên cứu lý luận, tổng kết thực tiễn, góp phần triển khai thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra chương trình khai mạc hội thi đầu bếp Công an Nhân dân giỏi lần thứ nhất năm 2021.
Hội thi được tổ chức nhằm đánh giá, lựa chọn và tôn vinh những đầu bếp đang trực tiếp làm trong các bếp ăn tập thể.
Ở công an các đơn vị địa phương. Đây cũng là cơ hội để các đồng chí bếp trưởng, đầu bếp trong các bếp ăn tập thể.
Ở công an các đơn vị địa phương được học tập, trao đổi kinh nghiệm cũng như thể hiện kỹ năng, tài năng về ẩm thực.
Đây là năm đầu tiên Công đoàn Công an Nhân dân tổ chức hội thi Đầu bếp Công an Nhân dân giỏi.
Hội thi lần này có sự tham gia của 24 công an các đơn vị địa phương với tổng số 72 thí sinh.
Các thí sinh sẽ chế biến một thực đơn bữa ăn theo bộ đề thi của ban tổ chức hội thi.
Trước đó, ban tổ chức đã chuẩn bị chu đáo các điều kiện cần thiết, cơ sở vật chất kỹ thuật phục vụ thí sinh thực hành tay nghề.
Đồng thời mời đội ngũ chuyên gia, ban giám khảo là các đầu bếp đầu ngành tham gia cố vấn và làm giám khảo tại hội thi.
Đây là dịp để đội ngũ bếp trưởng, đầu bếp trong Công an Nhân dân phải luôn nhận thức sâu sắc về vai trò, nhiệm vụ của mình.
Tiếp tục phát huy truyền thống vẻ vang của Công an Nhân dân Việt Nam.